Còn trong chiều ngày hôm qua, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công đoàn năm 2022.
Và triển khai chương trình công tác năm 2023.
Năm 2022, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Trong đó, tiêu biểu là tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương ban hành chỉ thị.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị ban hành hướng dẫn chỉ đạo Đại hội công đoàn các cấp.
trong công an nhân dân niệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Bên cạnh đó, công tác chăm lo cho đoàn viên, người lao động, nhất là đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng được làm rất tốt.
Đã có hơn 25 đoàn viên được chăm lo nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Với nguồn lực hơn 10 tỷ đồng.
Hơn 13 đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn được chăm lo dịp tháng công nhân 2022.
Với số tiền 3,2 tỷ đồng, hỗ trợ xây dựng 15 mái ấm công đoàn. Trong năm.
Năm 2023, Công đoàn Công an Nhân dân sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Công tác công an nhân dân, tăng cường công tác vì lợi ích đoàn viên và người lao động.
Chú trọng bồi dưỡng, nâng cao chất lượng công đoàn cơ sở, đồng thời xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh.
Thật sự là người đại diện, là chỗ dựa tin cậy của người lao động.
Góp phần tích cực vào công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy.